Tổ công tác số 1 của lực lượng 911 công an thành phố kiểm tra bắt quả tang, bên trong túi quần có 5 gói ni lông chứa ma túy tổng hợp dạng đá. Tại cơ quan công an, Nam khai nhận vừa đi lấy ma túy từ một đối tượng có tên Tam Mao, không rõ lai lịch để về bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Khi đến địa điểm nói trên thì bị phát hiện bắt quả tang.
Được biết, từ tháng 4 năm 2019 đến ngày bị phát hiện, bị cáo Nam đã nhiều lần mua bán ma túy cho các con nghiện trên địa bàn toàn thành phố.
Con nghiện chỉ cần liên lạc qua điện thoại.
Sẽ được Nam thông báo địa chỉ giao hàng.
Trước hội đồng xét xử, Nam đã khai báo thành khẩn về hành vi phạm tội và phải nhận bản án thích đáng cho hành vi của mình.
Công an tỉnh Quảng Bình vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Văn Đức.
Trú tại xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình về hành vi chứa mại dâm.
Nguyễn Văn Đức là chủ của hai cơ sở kinh doanh nhà nghỉ karaoke Hoài Thu 1, Hoài Thu 2 ở xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch.
Trong quá trình kinh doanh, Đức đã thuê người quản lý hai cơ sở này.
Vào đêm ngày 20 dạng sáng ngày 21 tháng 9 năm 2019, lực lượng phối hợp công an tỉnh Quảng Bình đã tiến hành đột kích kiểm tra hai cơ sở này.
Phát hiện nhiều cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm và nhiều nhân viên nữ đang đợi tiếp khách.
Các đối tượng khai nhận đã nhiều lần thực hiện hành vi mua bán dâm và được chủ khách sạn đồng ý.
Mỗi lần mua bán dâm khách phải trả từ 300 đến 500 ngàn đồng.
Trong đó chủ sẽ giữ lại 100.000 đồng.
Số còn lại gái bán dâm hưởng.
Sau 3 ngày công khai xét xử, chiều ngày 15 tháng 11, Tòa án Nhân dân thành phố Nha Trang đã tuyên các mức án đối với các bị cáo.
Nguyễn Thị Ngọc Hạnh, Ngô Văn Lắm cùng chú tại thành phố Nha Trang, Trần Vũ Hải, Ngô Tuyết Phương cùng chú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Về hành vi trốn thuế. Được mở vào sáng ngày 13 tháng 11, phiên tòa thu hút sự quan tâm của dư luận và người dân thành phố Nha Trang.
Điểm đặc biệt ở phiên tòa này là bị cáo Trần Vũ Hải là một luật sư nổi tiếng trong giới luật.
Hành nghề luật là nhằm bảo vệ công lý, công bằng, nhưng bị cáo Hải cùng vợ của mình lại vi phạm pháp luật.
Bị truy tố ra tòa, không những không nhận rõ hành vi phạm tội của mình, vợ chồng bị cáo Hải còn yêu cầu gần 100 luật sư từ khắp cả nước đến để bào chữa cho mình.
Và ngay tại tòa án, nơi vốn được coi là tôn nghiêm nhất, không ít các luật.
Sư tham gia bào chữa cho vợ chồng bị cáo Hải lại thể hiện sự thiếu chuẩn mực trong lời nói và hành vi.
Họ coi phiên tòa như diễn đàn riêng để rồi có nhiều hành vi và lời nói lệch chuẩn, vi phạm quy tắc của tòa, bất tuân theo sự điều khiển của chủ tọa, nhằm thể hiện mình, gây sức ép với hội đồng xét xử.
Thậm chí có luật sư đã bị chủ tọa yêu cầu mời ra khỏi phiên tòa do nhiều lần vi phạm quy tắc của tòa.
Tôi dự phiên tòa này thì cái thái độ của cái đoàn luật sư bào chữa.
Cho bị cáo thì tôi thấy rằng không chấp hành theo cái quy định của ngành.
Trong quá trình phiên tòa xảy ra thì nói chung là cái chấp hành của các luật sư đối với sự hướng dẫn của tòa án, của chủ tọa phiên tòa là rất là yếu.
Bị chủ tọa phiên tòa nhắc nhở rất là nhiều.
Thậm chí có những luật sư đã phải tước cái quyền mời ra khỏi phòng xét.
Theo bản án, việc bị cáo xác lập các hợp đồng chuyển nhượng bất động sản ở số 78 trên 40 Tuệ Tĩnh, Nha Trang.
Để nhằm che giấu bản chất giá trị thực của giao dịch chuyển nhượng.
Tranh lệch số tiền 14 tỷ 353 triệu 500 nghìn đồng với mục đích trốn thuế thu nhập cá nhân hơn 280 triệu đồng.
Mà lẽ ra bị cáo Ngô Văn Lắm phải nộp vào ngân sách nhà nước.
Hành vi của các bị cáo đủ yếu tố cấu thành tội trốn thuế.
Tội phạm và hình phạt được quy định tại khoản 1.
Điều 161 Bộ Luật Hình sự năm 1999.
Sau 3 ngày xét xử, chiều ngày 15 tháng 11.
Tòa án nhân dân thành phố Nha Trang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Hạnh và Ngô Văn Lắm.
1 năm 6 tháng cải tạo không giam giữ, phạt bổ sung mỗi bị cáo 50 triệu đồng với tội danh trốn thuế.
Bị cáo Ngô Văn Lắm buộc phải nộp khoản thuế thu nhập cá nhân đã trốn thuế hơn 280 triệu đồng.
Vợ chồng bị cáo Trần Vũ Hải.
Ngô Tuyết Phương bị phạt 1 năm cải tạo không giam giữ, phạt bổ sung mỗi bị cáo 20 triệu đồng.
Người dân Nha Trang đồng tình với bản án mà tòa đã tuyên phạt các bị cáo.
Đó là một bản án đúng người, đúng tội, đúng pháp luật, thể hiện sự khoan hồng của nhà nước đối với các bị cáo.
Cục Quản lý thị trường tp Hcm cho biết vừa phát hiện một công ty có dấu hiệu kinh doanh dầu nhớt giả thương hiệu quốc tế.
Tại thời điểm kiểm tra, đội quản lý thị trường số 26 Cục Quản lý thị trường tp hcm.
Phát hiện công ty cổ phần đầu tư quốc tế TKV ở phường Thới An, quận 12 đang kinh doanh dầu nhớt có dấu hiệu làm giả mạo thương hiệu dầu nhớt quốc tế.
Cơ quan chức năng đã thu giữ 78 chai dầu nhớt các loại hiệu Castrol, tương đương với gần 100 lít.
Làm việc với cơ quan chức năng, chủ cơ sở đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ mua bán, giấy tờ có liên quan.
Hiện số dầu nhớt này đã bị niêm phong và thu giữ.
Việc sử dụng xăng dầu nhớt giả đã khiến không ít các phương tiện ô tô, xe máy có thể bị hư hỏng.
Gây cháy nổ trong thời gian qua.
Hiện các cơ quan chức năng đang đẩy mạnh kiểm tra xử lý các doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh pha chế.
Làm nhái mặt hàng xăng dầu, nhất là vào thời điểm cuối năm.
Để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Năm nay, ngay từ đầu mùa vụ thu hoạch cà phê, lực lượng công an huyện Iagrai đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Và quần chúng nhân dân triển khai nhiều biện pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Ghi nhận của phóng viên ANTV Gia Lai.
Hơn 500 hecta cà phê trên địa bàn các xã Ia Dốc, Ia Bã, Ia Hờ Rưng, huyện Ia Grai và xã Ia Nhin, huyện Chư Pá.
Ngay từ đầu mùa, khu vực này đã được triển khai các biện pháp bảo vệ.
Tổ tự quản đã phối hợp với lực lượng công an xã, tổ công tác địa bàn công an huyện Iagrai.
Thường xuyên tuần tra tại khu dân cư và các lô cà phê vào ban đêm.
Riêng về ban đêm thì lực lượng bảo vệ của đơn vị phối kết hợp với lại công an xã Gia Gióp, công an xã Gia Bá, Gia Hờ Rung.
Và đặc biệt là tổ công tác của lực lượng công an huyện đi tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Cũng đảm bảo để cho bà con người lao động là trong cái mùa vụ thu hoạch yên tâm.
Trong cái mùa vụ không khỏi phải sợ mất trộm, mất cắp cà phê.
Có một số hộ gia đình khi mà thuê công nhân đến thì không đăng ký tạm trú tạm vắng.
Nên là chúng tôi cũng.
Lần đầu chúng tôi kiểm tra thì cũng nhắc nhở.
Về công tác nghiệp vụ thì chúng tôi cũng gọi hỏi răn đe các đối tượng hình sự.
Và các thanh thiếu niên hư hỏng trên địa bàn để có cái biện pháp phòng chống cái việc mà trộm cắp cà phê.
Anh Lê Trung Thành là công nhân của công ty cà phê Ia Sao 1, được giao khoán hơn 1 hectare cây cà phê.
Đã nhiều năm gắn bó với vườn cây, nay bị các đối tượng hái trộm, không chỉ mất tài sản.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự mà còn ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển của cây trong một thời gian dài. Người ta trộm là các cây nó gãy hết.
Trăm gần đầu là người ta tuốt đi hết, nên là sang năm nó thu hoạch được cây đó này. Ở đây thì tương đối là an tâm vì là công nhân người ta buổi tối cũng hay chia nhau đi trực á, đi cả ngày cả đêm chứ người ta cũng đi trực hết đấy.
Được biết hàng năm vào mùa thu hoạch cà phê, trên địa bàn tỉnh Gia Lai có hàng trăm tổ tự quản.
Tự phòng được thành lập để bảo vệ phòng ngừa tội phạm.
Bên cạnh đó, lực lượng công an các huyện triển khai nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Phối hợp đấu tranh ngăn chặn, hạn chế tối đa tình trạng trộm cắp trong mùa thu hoạch cà phê. Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Bình của tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Giang, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Sông Lũy, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận về tội chống người thi hành công vụ.
Còn về tội cố ý gây thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Lê Trọng Hiếu, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Điền.
Xã Hàm Hiệp, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận. Và đối tượng Trần Văn Tuấn, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại khu phố 7, phường Đức Nghĩa, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Bình Thuận về tội gây dối trật tự công cộng.
Đối tượng này cao 1m63 và có nốt ruồi ngay đuôi mắt trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.